Ngay trong đêm ngày 27 rạng sáng ngày 28 tháng 10 tại Đà Nẵng, Sở Chỉ huy Tiền phương ứng phó với bão số 9 tiếp tục họp khẩn để đánh giá tình hình và triển khai các giải pháp chống bão.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu các địa phương bảo đảm an toàn tối đa tính mạng của người dân, đồng thời sẵn sàng cho phương án mới.
Theo báo cáo của các địa phương, đến 22 h ngày 27 tháng 10, hầu hết tàu thuyền đã thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm và vào nơi tránh trú bão an toàn.
Riêng tỉnh Bình Định còn 92 tàu với 668 lao động đang di chuyển ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Lực lượng chức năng đã tổ chức sơ tán 374.000 người dân tới nơi an toàn.
Tại cuộc họp vào rạng sáng nay, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường nhấn mạnh các địa phương cần tiếp tục bảo đảm an toàn cho toàn bộ tàu thuyền đang neo đậu tại cảng.
Ở các địa điểm sơ tán, cần tăng cường cán bộ địa phương, lực lượng công an, quân đội ứng trực tại chỗ, giữ gìn an ninh trật tự, đặc biệt cần chuẩn bị sẵn sàng kịch bản mất điện diện rộng.
Chúng ta chuẩn bị cho một kịch bản mất điện sự cố, đúng không ạ? Toàn bộ khu vực. Do đó là kể cả ban chỉ đạo tiền phương và kể cả ban chỉ huy các tỉnh phải chuẩn bị cho kịch bản này.
Đâu là phương tiện, đâu là thông tin, đâu là ánh sáng, đâu là các cái vật tư khác để chúng ta tập trung chỉ đạo.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đánh giá cao các biện pháp ứng phó khẩn trương của các địa phương.
Tuy nhiên, Phó Thủ tướng lưu ý tuyệt đối không chủ quan trước diễn biến phức tạp của bão số 9.
Nhiệm vụ tìm kiếm các thuyền viên mất tích sau khi hai tàu Bình Định bị chìm trên biển cũng được đặc biệt lưu ý.
Cứu hộ hai cái thuyền bị mất tích, và đây là cái nhiệm vụ rất quan trọng.
Yêu cầu là Bộ Quốc phòng, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn và rồi các cơ quan liên quan, Bộ Giao thông.
Tập trung để nghiên cứu phương án tiếp cận với cái tàu này.
Đặc biệt những cái tàu hiện nay đang hoạt động gần khu vực này.
Thì đề nghị vào ứng cứu vì chúng ta đưa tàu ra cách xa khoảng mấy trăm hải lý như vậy.
Thì vô cùng khó khăn trong lúc như này.
Cho nên nếu không cẩn thận thì những tàu ra ứng cứu lại bị luôn.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cũng nhấn mạnh vấn đề an toàn hồ đập và các vùng sung yếu.
Các địa phương không được chủ quan đối với các địa điểm đã.
Di dân, lưu ý công tác cảnh báo cho khu vực miền núi, đặc biệt là Tây Nguyên.
Bởi hoàn lưu sau bão dễ gây mưa lớn, sạt lở lũ quét, lũ ống.
Cần chủ động sơ tán người dân ra khỏi vùng nguy hiểm.